các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Hà Nội thêm 17 ca Covid-19 tại ổ dịch Bệnh viện Việt Đức.
Bảy ca covid mười chín mới được ghi nhận sáng nay ngày 2 tháng 10 của Hà Nội đều là bệnh nhân.
Người nhà đi chăm sóc và nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Đức.
Bảy ca covid mười chín mới thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc, ho, sốt.
Thông tin các ca bệnh như sau, các bệnh nhân có tên đều viết tắt.
Có 9 trường hợp là bệnh nhân và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức điều trị bao gồm.
Bà PSM, sinh năm 1960 ở Hàng Bài, Hoàn Kiếm.
Anh BVT, sinh năm 1979 ở Quang Tiến, Sóc Sơn.
Ông TDG, sinh năm 1945, có địa chỉ ở Thọ Sơn, Triệu Sơn, Thanh Hóa.
Anh HVT, sinh năm 1968, ở Kim Liên, Kim Thành, Hải Dương.
Ông LVG sinh năm 1958 ở Dân Hòa, Thanh Oai, Hà Nội.
sáu ông n d d sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám ở kim liên kim thành hải dương
1955, ở thị trấn Chủ, Lục Ngạn, Bắc Giang.
Anh NVT sinh năm 1984 ở Nam Thanh, Nam Trực, Nam Định.
Anh NVT, sinh năm 1968 ở Đống Đa, Quy Nhơn, Bình Định.
Bà NTN, sinh năm 1937 ở Hà Trì, Hà Đông, Hà Nội.
Hàng ngày, bệnh nhân chỉ ở trong khoa điều trị từ lúc nhập viện.
Ngày 30 tháng 9 và ngày 1 tháng 10, họ được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Có 6 ca Covid-19 là người nhà vào chăm sóc bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức bao gồm.
Chị NTH sinh năm 1972 ở Quang Tiến, Sóc Sơn, Hà Nội.
Chị DTHS sinh năm 1987 ở Hưng Đạo, Vũ Đông, Thái Bình.
Bà HTH sinh năm 1964 ở thị trấn Chủ, Lục Ngạn, Bắc Giang.
Chị NTT sinh năm 1971 ở Hà Trì, Hà Đông, Hà Nội.
Chị HTM sinh năm 1979 ở Hiệp Lực, Ninh Giang, Hải Dương.
Anh NTD sinh năm 1997 ở Cát Trắng, Phù Cát, Bình Định.
Trong đó, anh NTD ở Bình Định vào ngày 29 tháng 9 chủ động xin ra ngoài thuê phòng trọ.
Đến tối, bệnh viện bị phong tỏa nên người này không thể quay lại khoa.
Ngày 30 tháng 9, anh chủ động khai báo y tế và được lấy mẫu.
Kết quả nghi ngờ.
Ngày 1 tháng 10, anh D được lấy mẫu và kết quả dương tính.
Có 2 ca mắc COVID-19 là nhân viên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức bao gồm.
Chị NTT sinh năm 1980, có địa chỉ ở Liên Ninh, Thanh Trì, Hà Nội.
Chị NTNH sinh năm 1992 ở Đông Xuân, Quốc Oai, Hà Nội.
Trong đó, chị NTNH ăn ngủ làm việc tại tầng 7 đã tiêm chủng hai mũi vaccine, không được lấy mẫu xét nghiệm định kỳ hàng tuần.
Ngày 30 tháng 9, chị được lấy mẫu cho kết quả nghi ngờ.
Ngày 1 tháng 10, người này được lấy lại mẫu và kết quả dương tính.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4, Hà Nội có 3.999 ca covid mười chín.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.608 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.391 ca.
Gần 9.000 người liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 tháng 9.
Sáng ngày 2 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội thông báo ghi nhận 17 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Bệnh viện Việt Đức.
Đây là những ca trong khu vực phong tỏa và chưa được Bộ Y tế công bố.
Ngày 1 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã có công văn gửi Trung tâm Y tế các quận, huyện, thị xã.
Về việc xử lý với người liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Để chủ động phòng chống dịch Covid-19 lây lan trên địa bàn thành phố.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đề nghị trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã tổ chức rà soát.
Lập danh sách để quản lý và theo dõi sức khỏe với các trường hợp đi đến làm việc, khám chữa bệnh.
Hoặc chăm sóc người bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Tại địa chỉ số 40 Tràng Thi, phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, kể từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Bên cạnh đó, điều tra xác minh nếu có đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc bệnh nhân.
Tại phòng, khoa, tầng điều trị có bệnh nhân dương tính, hiện là tầng 7, tầng 8 tòa nhà D.
Hoặc có tiếp xúc với bệnh nhân dương tính thì xử trí như trường hợp.
Nếu có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc có bất thường về sức khỏe.
Xử trí như ca nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Với các trường hợp còn lại cách ly tại nhà 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm.
Real time PCR mẫu gộp que.
Trung tâm y tế các quận huyện thị xã báo cáo kết quả thực hiện hàng ngày.
Về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để tổng hợp báo cáo Sở Y tế.
Theo thống kê sơ bộ do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cung cấp.
Có 8.862 người liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Kể từ ngày 15 tháng 9.
Trong đó có 4.861 người tại 30 quận huyện thị xã trên địa bàn Hà Nội.
Và 4.001 người tại các tỉnh thành phố khác.
Trong số 4.861 người tại Hà Nội, có 3.858 người đến khám bệnh.
Người điều trị ngoại trú và 634 người điều trị nội trú đã ra viện.
Ngoài ra, trong số 4.001 người ở các tỉnh thành phố khác.
Có 2.596 người đến khám bệnh.
Người điều trị ngoại trú và 896 người điều trị nội trú đã ra viện. Hạ nhiệt điểm nóng bệnh viện Việt Đức.
Xét nghiệm nhanh nhất để khẩn trương phân vùng xanh đỏ phục vụ chống dịch covid mười chín.
Tại Bệnh viện Việt Đức là ý kiến khẳng định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh tại buổi làm việc về công tác chống dịch covid mười chín.
Tại Bệnh viện Việt Đức vào sáng ngày 1 tháng 10.
Giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang đề nghị Sở Y tế Hà Nội hỗ trợ thực hiện nhanh công tác xét nghiệm.
Và định kỳ xét nghiệm lại sau 3 ngày, 7 ngày.
Lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng đề nghị thành phố Hà Nội hỗ trợ việc giãn cách.
Người nhà bệnh nhân ra khỏi khuôn viên bệnh viện để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đối với người bệnh, bệnh viện đã lên kế hoạch chăm sóc toàn diện.
Đồng thời, lãnh đạo bệnh viện cũng đề xuất sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện.
Cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.
Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao, rất cao, còn vùng an toàn vẫn nên đón tiếp bệnh.
Đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo.
Bệnh viện Việt Đức phân luồng, cách ly phòng khám, chữa bệnh, công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lập danh sách người bệnh đến khám, điều trị, ra viện có liên quan đến các nhân viên y tế.
Bị nhiễm SARS-CoV-2 trong thời gian kể từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Và gửi cho Sở Y tế các tỉnh thành phố nơi người bệnh cư trú để rà soát, tổ chức quản lý.
Cách ly, theo dõi, xét nghiệm người bệnh, người nhà của người bệnh theo quy định hiện hành.
Các lực lượng chức năng cũng đã điều tra các trường hợp liên quan, ra soát F1, F2.
Và đã lấy toàn bộ hơn 4.000 mẫu xét nghiệm các nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Theo thống kê sơ bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội về số lượng người bệnh đến khám.
Điều trị tại Bệnh viện Việt Đức kể từ ngày 15 tháng 9 đến nay, toàn thành phố có gần 4.900 người.
Trong đó có 3.858 người đến khám bệnh, 369 người điều trị ngoại trú và 634 người điều trị nội trú đã ra viện.
Ngoài ra, có thêm 4.001 người liên quan bệnh viện Việt Đức tại các tỉnh thành khác.
Bao gồm gần 2.600 người đến khám bệnh, 509 người điều trị ngoại trú và 896 người điều trị nội trú đã ra viện.
Bộ Y tế đã chỉ đạo ngành y tế Hà Nội, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tiếp tục thông báo tìm người bệnh.
Và người nhà từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Việt Đức kể từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9.
Những người này cần liên hệ với trạm y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được hỗ trợ kịp thời.